Đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng. Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, do mâu thuẫn gia đình nên vợ đến nhà chị gái gần đó để sinh sống. Khuyên giải vợ bất thành nên Lộc Văn Đội trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã dùng dao đâm vợ gây thương tích.
Vào hồi 6 giờ 30 phút ngày 15 tháng 2, Lộc Văn Đội đã mang theo một chai thuốc trừ sâu đến nhà chị gái vợ để hàn gắn tình cảm, nhưng vợ đã nhất định không đồng ý quay về.
Quá bực tức nên Đội đã nảy sinh ý định giết vợ và uống thuốc trừ sâu tự sát.
Đội đã lấy dao chém liên tiếp vào người vợ. Lúc này có hàng xóm đến can ngăn giằng dao của Đội và đưa chị này đi cấp cứu.
Còn Đội đã uống thuốc sâu và lao đầu vào tường tự sát nhưng bất thành. Sau đó đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú. Thưa quý vị.
Qua tin tố giác của quần chúng, ngày 19 tháng 2, Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bắt quả tang 23 đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức đá gà và đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của anh Lê Văn Cẩn, sinh năm 1988, thuộc ấp Mỹ Phú, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà, gần 110 triệu đồng, 27 điện thoại di động, 30 xe mô tô các loại và một số vật chứng khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho Công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Văn Thắng, 24 tuổi.
Trú tại xã Đá Bạc, huyện Châu Đức về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 16 tháng 2, Thắng điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 56.
Khi đến đoạn thuộc địa bàn xã Nghĩa Thành, huyện Châu Đức thì phát hiện một người dân đang dừng xe máy ở một cây xăng.
Phía trước có để chiếc túi sách nên Thắng đã áp sát rồi cướp giật chiếc túi sách rồi phóng xe bỏ chạy.
Ngay sau đó, đối tượng này đến một lô cao su vắng người kiểm tra túi xách, chiếm đoạt 12 triệu đồng và chiếc điện thoại di động ở lề đường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Châu Đức đã trích xuất các hình ảnh từ camera an ninh trên địa bàn, đồng thời truy xét các đối tượng nghi vấn.
Ngày 17 tháng 2, cơ quan công an đã xác định Thắng là đối tượng gây ra vụ án trên.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Thắng thừa nhận toàn bộ hành vi cướp giật tài sản.
Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Đông Hưng và các huyện thành phố lân cận thành phố Thái Bình xảy ra một số vụ trộm cắp xe máy.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện đã khẩn trương vào cuộc điều tra, làm rõ các vụ việc.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở các vụ trộm cắp này, một phần nguyên nhân là cũng do người dân chủ quan sơ hở trong việc bảo vệ tài sản của mình. Hành vi trộm xe máy thường mang.
Cơ hội, các đối tượng trộm cắp thường chọn lúc vắng người và ở thời điểm mà chủ xe mất cảnh giác nhất để gây án.
Chừng như chiếc xe đã rất an toàn. Thế nhưng chỉ với những dụng cụ tự chế thô sơ cùng với sự lơ là mất cảnh giác của người dân thì các đối tượng phạm tội đã có thể bẻ khóa và lấy đi chiếc xe chỉ trong vài giây. Từ cuối tháng 7 năm 2019 đến nay, trên địa bàn huyện Đông Hưng, huyện Quỳnh Phụ và thành phố Thái Bình liên tục xảy ra các vụ mất trộm xe máy và nhiều tài sản khác.
Để triệt phá loại tội phạm này, Công an huyện Đông Hưng đã xác lập chuyên án, phối hợp với các lực lượng công an xã, thị trấn và công an các địa phương đấu tranh làm rõ.
Đến ngày 15 tháng 2 đã điều tra làm rõ nhóm đối tượng trộm cắp xe máy, gồm 3 đối tượng là Khúc Tiến Nam, trú tại thôn Kim Ngọc 1, Hoàng Trọng Trung, trú tại thôn Kim Ngọc 2 và Nguyễn Văn Tưởng, trú tại thôn Ba Vì, xã Liên Giang, huyện Đông Hưng là các đối tượng gây án.

Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.